Thưa quý vị, vào sáng nay tại Bệnh viện 199 Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học y tế nâng cao chất lượng hiệu quả công tác chỉ đạo tuyến của bệnh viện hạng 1.
Với y tế cơ sở Công an Nhân dân và quan hệ phối hợp trong chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đến sự chỉ đạo hội thảo có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội thảo, đại diện các bệnh viện hạng nhất của Bộ Công an cùng với y tế cơ sở của công an các đơn vị thuộc khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đã báo cáo về công tác khám chữa bệnh, những thuận lợi, khó khăn trong việc chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ trong thời gian qua.
Đồng thời thảo luận và đưa ra những ý kiến đề xuất để nâng cao hơn nữa hoạt động của các cơ sở y tế trong Công an Nhân dân trong thời gian tới.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, đánh giá cao tinh thần trách nhiệm.
Tâm huyết của lực lượng y tế Công an Nhân dân đối với việc nâng cao chất lượng, hiệu quả trong chăm sóc, bảo vệ sức khỏe của cán bộ chiến sĩ.
Hội thảo đã tập trung đánh giá một cách khách quan những kết quả, thành tựu đạt được và thẳng thắn phân tích.
Đánh giá những tồn tại, hạn chế, đưa ra những ý kiến tham luận xác đáng, đi đúng vào nội dung trọng tâm.
Chỉ ra được những nguyên nhân chủ quan, khách quan để cùng rút kinh nghiệm.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh vai trò của các cơ sở y tế trong lực lượng công an nhân dân là hết sức quan trọng.
Có ý nghĩa lớn trong việc thực hiện nhiệm vụ của hệ thống y tế công an nhân dân.
Vì vậy, đòi hỏi các cơ sở y tế phải nâng cao toàn diện năng lực.
Điều đó phụ thuộc rất nhiều vào công tác chỉ đạo tuyến của các bệnh viện hạng nhất.
Và mối quan hệ giữa các cơ sở y tế Công an Nhân dân cũng cần đẩy mạnh, tăng cường trên nhiều phương diện, sâu rộng trong từng lĩnh vực.
Tôi đề nghị là các cái đơn vị chức năng của bộ chúng ta cố gắng tạo ra một cái để tham mưu cho bộ có một cái chỉ đạo.
Nó kịp thời, nó toàn diện, đem lại một cái kết quả cao nhất trong thời gian tới.
Cuối cùng là hoan nghênh bệnh viện 199, Công an thành phố Đà Nẵng, đơn vị H06 chủ trì.
Các đồng chí đã khắc phục những khó khăn để.
Điều kiện có một cái hội thảo, tôi nghĩ là chúng chưa phải đi đến tận cùng vấn đề đâu.
Nhưng vấn đề cơ bản cũng đã được nhìn nhận sớm lên để trên cơ sở đó chúng ta có cái hướng giải pháp khắc phục trong thời gian tới một cách tốt nhất.
Xin được một lần nữa chúc sức khỏe và rất là hoan nghênh biểu dương cái sự đóng góp của lực lượng y tế của chúng ta.
Nhiệm vụ trước mắt còn rất nặng nề. Chúng tôi hy vọng rằng chúng ta sẽ hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ của mình.
Hướng đến kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng gửi lời cảm ơn.
Tri ân đến lực lượng y tế đã cống hiến không ngừng nghỉ để bảo vệ sức khỏe cho nhân dân và hy vọng trong thời gian tới.
Lực lượng y tế sẽ tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp, nỗ lực vượt qua khó khăn thách thức.
Chung sức đồng lòng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 2, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Điện Biên.
Tại đây, đoàn công tác cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Điện Biên đã thành kính dâng hương tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh và trồng cây lưu niệm tại khuôn viên công an tỉnh.
Dân hương tại khu tưởng niệm Đại tướng Võ Nguyên Giáp nằm trong khuôn viên khu di tích Sở Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ, xã Mường Phăng, thành phố Điện Biên Phủ.
Đến đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia A1, thăm hai gia đình có thân nhân là những người có nhiều đóng góp to lớn trong sự nghiệp cách mạng.
Thăm công an xã Xín Thầu, đồn biên phòng A Pa Chải và cột mốc số 0 ngã ba biên giới Việt Nam, Lào, Trung Quốc nằm trên đỉnh núi Khoang La San.
Dự lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc thành lập Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Điện Biên.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã chúc mừng và giao nhiệm vụ cho tập thể lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ đơn vị mới thành lập.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã trao tặng 20 căn nhà, mỗi căn trị giá 200 triệu đồng cho 20 cán bộ chiến sĩ công an Điện Biên có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Làm việc với cán bộ chủ chốt Công an tỉnh Điện Biên, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long biểu dương những thành tích mà Công an tỉnh đạt được trong thời gian qua.
Công an tỉnh Điện Biên cần tiếp tục bám sát chỉ đạo của Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Công an, của tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh về công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội năm 2022 để triển khai các chương trình, kế hoạch.
Chủ động công tác nắm tình hình trên tất cả các lĩnh vực an ninh, các chương trình, dự án phát triển kinh tế, tập trung đấu tranh mạnh với tội phạm trên lĩnh vực trật tự xã hội, nhất là tội phạm ma túy, đánh mạnh, đánh trúng, triệt phá các đường dây tụ điểm ma túy trên địa bàn, quản lý tốt người nghiện, làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, nhất là lực lượng công an xã tại cơ sở, góp phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Đoàn công tác của Bộ Công an cũng đã thăm và làm việc với Công an huyện Mường Nhé.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đánh giá cao kết quả Công an huyện Mường Nhé đạt được trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự khu vực biên giới chiến lược trọng điểm của quốc gia, nhất là trong công tác phối hợp bảo đảm an ninh trật tự giữa hai lực lượng công an và biên phòng.
Đồng chí đề nghị công an huyện tiếp tục chủ động đẩy mạnh công tác phối hợp, tham mưu thực hiện có hiệu quả các chủ trương, biện pháp, bảo đảm giữ vững đường biên mốc giới, có kế hoạch phối hợp trao đổi thông tin với hai nước láng giềng Trung Quốc và Lào trong công tác phòng chống tội phạm trên tuyến biên giới.
Nhân kỷ niệm 34 năm ngày mất Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng, 23 tháng 2 năm 1988, 23 tháng 2 năm 2022, vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Vĩnh Long do đồng chí Bùi Văn Nghiêm, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Vĩnh Long làm trưởng đoàn đã đến viếng thắp hương tại khu lưu niệm Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng. Trong không khí trang nghiêm, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long đã thành kính dâng hoa dâng hương.
Dành một phút mặc niệm tưởng nhớ đến anh linh Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng, người cộng sản mẫu mực kiên trung, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người lãnh đạo chỉ huy xuất sắc của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, đã đóng góp rất lớn trong công cuộc xây dựng lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam trở thành lực lượng vũ trang trọng yếu để bảo vệ Đảng, Nhà nước và nhân dân và là con người ưu tú của quê hương Vĩnh Long.
Đây là hoạt động truyền thống tốt đẹp thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn nhằm bày tỏ lòng tri ân sâu sắc đến Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của dân tộc, góp phần quan trọng vào công cuộc xây dựng, bảo vệ quê hương đất nước.
Vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Cần Thơ, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ đã tổ chức lễ khai giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Theo kế hoạch năm 2022.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ tiếp nhận quản lý và huấn luyện 3.222 công dân tại các tỉnh thành phố Cần Thơ, An Giang, Trà Vinh, Bạc Liêu, Sóc Trăng.
Riêng Công an thành phố Cần Thơ có 566 công dân đủ tiêu chuẩn tham gia lớp huấn luyện đợt này.
Trong thời gian 3 tháng, các tân binh sẽ được trang bị kiến thức cơ bản về chính trị, pháp luật, nghiệp vụ, điều lệnh quân sự, võ thuật công an nhân dân.
Tìm hiểu về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và tổ chức của lực lượng cảnh sát cơ động, huấn luyện kỹ năng chiến đấu, sử dụng vũ khí, công cụ hỗ trợ, công tác bảo vệ mục tiêu, vận chuyển hàng đặc biệt, giải tán đám đông gây rối an ninh trật tự, bạo loạn theo chức năng nhiệm vụ của cảnh sát cơ động và chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, cũng như các chương trình huấn luyện ngoại khóa của ngành công an.
Dữ liệu dân cư là tài nguyên quan trọng.
Cùng với định danh và xác thực điện tử, đây sẽ là cơ sở để chuyển đổi số trong cách sống, cách làm việc và phương thức sản xuất dựa trên các công nghệ số, hình thành công dân số, hoàn chỉnh hệ sinh thái số, tạo bước đột phá mới trong phát triển kinh tế xã hội.
Qua một vài thao tác kê khai thông tin trên cổng dịch vụ công quốc gia, chị Mai đã hoàn thành xong thủ tục đăng ký cư trú. Thông tin kê khai sẽ được đối sánh với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, người dân có thể theo dõi và nhận kết quả trực tuyến.
Bây giờ tôi chỉ mất khoảng 5 phút.
Hoàn thành hồ sơ rất là thuận lợi, tôi không phải đi lại nhiều lần, mất thời gian và tốn kém chi phí.
Sau hơn một tháng đề án 06 được phê duyệt, nhiều dịch vụ đã được liên thông trong một số lĩnh vực như điện, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, kê khai thuế, đăng ký đăng kiểm phương tiện.
Mỗi công dân sẽ được định danh số thống nhất, chính xác, mức độ tin cậy cao và chỉ phải cung cấp thông tin một lần khi thực hiện các thủ tục hành chính khác nhau.
Chúng tôi sử dụng cái mã định danh cá nhân làm cái mã số thuế.
Mọi người dân chỉ cần nhớ cái mã định danh của mình trong cái việc đi làm tất cả các thủ tục giữa cơ quan thuế cũng như các cái cơ quan quản lý nhà nước khác.
Sự chia sẻ của dữ liệu gốc đối với những cái nền tảng ứng dụng khác mà mang lại tiện dụng cho người dân, mang lại sự an toàn trên cơ sở chúng ta đã có dữ liệu gốc, mang lại một cái sự thông suốt giữa các bộ ban ngành, giữa các dữ liệu với nhau.
Thì đây là một cái điểm mà chúng tôi nghĩ là cực kỳ quan trọng, giúp cho cái sự chuyển đổi số nó đi vào thực chất và mang lại cái hiệu quả rất cao.
Mới đây tại phiên họp thứ hai về thực hiện đề án 06, Tổ công tác chính phủ đã xác định 7 nhiệm vụ cụ thể, nhất là trong tháng 2 và tháng 3.
Trong đó trọng tâm là hoàn thiện chính sách pháp luật về phát triển ứng dụng dịch vụ số liên quan đến thông tin dân cư, người dân và doanh nghiệp được thụ hưởng ngay những tiện ích từ dữ liệu dân cư.
Đây là cái thời gian rất quan trọng để thực hiện cái đề án này.
Nếu 6 tháng đầu năm nay chúng ta không hoàn thành được thì cái ảnh hưởng chắc chắn là đến những các cái tiến độ, những cái mục tiêu của cả năm đối với đề án là sẽ ảnh hưởng.
Thành ra là chạy đua với thời gian để chúng ta giành được với những cái công việc này.
Đề nghị các bộ ngành thành viên trong tổ công tác cần nêu gương trong xây dựng kế hoạch và triển khai thực hiện các nhiệm vụ của đề án theo chức năng nhiệm vụ đã được giao.
Riêng về phần Bộ Công an thì chúng tôi cũng xác định là.
Vai trò gương mẫu đi đầu trong thực hiện và luôn luôn sẵn sàng phối hợp với các bộ ngành để thực hiện với tinh thần trách nhiệm cao nhất, tất cả vì lợi ích của đất nước, của người dân.
Tiện ích từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đối với xã hội rất lớn.
Mỗi ngày có hàng triệu lượt giao dịch trên cổng dịch vụ công cho thấy nhu cầu cần được xử lý giấy tờ trực tuyến, cắt giảm bớt thời gian đi lại của người dân hiện nay đang cấp thiết.
Năm 2022, mục tiêu của đề án là hoàn thành việc tái cấu trúc, tích hợp, chia sẻ dữ liệu.
Dân cư, phục vụ định danh xác thực và giải quyết 25 thủ tục hành chính thiết yếu phục vụ người dân và doanh nghiệp, từ đó giúp tiết kiệm hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.